Lửa bốc lên nhanh tại một bãi xe ô tô trên phố Vũ Tông Phan, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Khiến nhiều người dân hốt hoảng. Vụ cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ này vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Ngay lập tức lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, một số xe ô tô đã bị ảnh hưởng, trong đó một xe ô tô 7 chỗ bị hư hỏng nặng.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo nhận định của một số người dân thì lửa nhiều khả năng xuất phát từ một trong số các xe ô tô được gửi tại đây.
Và nguyên nhân cháy đang được điều tra làm rõ.